Thưa quý vị, bất chấp những biến động mạnh của thị trường trong suốt nhiều tuần qua.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed ngày 19 tháng 12 đã có quyết định nâng lãi suất lần thứ tư trong năm 2015.
Theo đó, lãi suất cho vay qua đêm chủ chốt của Fed tăng thêm 25 điểm phần trăm lên ngưỡng 2,5%.
Đợt tăng lãi suất này đánh dấu lần tăng thứ tư trong năm nay của Fed.
Kết thúc năm 2017, lãi suất đồng đô la Mỹ của Mỹ là 1,5%.
Vào tháng 3 năm nay, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã tăng lãi suất lần thứ nhất từ 1,5% lên 1,75%.
Ngày 14 tháng 6 năm 2018, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed thông báo tăng lãi suất cơ bản ngắn hạn thêm 0,25 điểm phần trăm từ 1,75 lên 2%.
Ngày 26 tháng 9 năm 2018, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tiếp tục tăng lãi suất.
La Mỹ lần thứ ba trong năm nay, lên mức 2,25%.
Và ngày hôm qua, 19 tháng 12 năm 2018, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tiếp tục tăng lãi suất đô la Mỹ lần thứ tư trong năm nay lên mức 2,50%.
Như vậy, trong năm 2018, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã tăng lãi suất 4 lần, mỗi lần tăng 0,25 điểm.
Fed cho rằng kinh tế Mỹ đang tăng trưởng mạnh và thị trường việc làm tiếp tục cải thiện.
Cơ quan này cũng lưu ý rằng cần phải có thêm một vài đợt tăng lãi suất.
Dần dần nữa trong năm tới.
Vâng, dù lãi suất Fed quy định là lãi suất mà các ngân hàng Mỹ thanh toán cho nhau cho các khoản vay qua đêm.
Nhưng nó lại đặt cơ sở cho lãi suất dài hạn trên khắp hệ thống tài chính toàn cầu.
Từ các khoản vay mua nhà, xe hơi cho đến các khoản vay dành cho doanh nghiệp và nợ quốc gia.
Vâng, và dù đã có dự báo từ trước, thế nhưng việc Fed tăng lãi suất lần thứ tư trong năm nay.
Vẫn có những tác động đáng kể đến kinh tế của thế giới, trong đó có Việt Nam.
Mời quý vị khán giả tiếp tục.
Theo dõi những phân tích sau đây.
Việc Fed tăng lãi suất đồng đô la Mỹ khiến xuất khẩu của Việt Nam ra một số thị trường sẽ gặp khó khăn.
Vì thế, việc xem xét đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa phải có sự cân nhắc kỹ.
Đặc biệt là doanh nghiệp xuất khẩu và doanh nghiệp sản xuất kinh doanh hàng xuất khẩu.
Ở thời điểm này, Việt Nam nhập khẩu nguyên liệu đầu vào từ một số quốc gia tương đối rẻ.
Và nếu xuất đi vẫn tính bằng đô la Mỹ thì Việt Nam được lợi.
Vì lẽ đó, các doanh nghiệp phải đổi mới cơ cấu tổ chức sản xuất, mẫu mã, chất lượng hàng hóa.
Tìm cách nâng cao năng suất lao động, hạ giá thành sản phẩm để đẩy mạnh cạnh tranh.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng phải xem xét ký kết các hợp đồng xuất nhập khẩu bằng đồng tiền nào cho hợp lý.
Trong điều kiện đồng đô la Mỹ lên giá và một số đồng tiền khác có thể mất giá so với đô la Mỹ.
Doanh nghiệp phải xem xét nhập nguyên liệu, hàng hóa bằng đồng tiền nào để có lợi, giảm chi phí sản xuất.
Cuối cùng là các doanh nghiệp cần đổi mới cơ cấu tổ chức sản xuất, quy trình quản lý để nâng cao năng suất lao động như một yêu cầu bắt buộc.
doanh nghiệp sẽ thấp hơn so với hai nghìn mười tám
Với 2018. Việc Fed tăng lãi suất và những cái chỉ báo cho cái tăng trưởng kinh tế của Mỹ gắn liền với chính sách tiền tệ tạo rất nhiều thuận lợi cho chúng ta.
Nói chung với phần còn lại của thế giới để có nhiều dư địa hơn trong hoạch định các cái chính sách kinh tế vĩ mô của mình.
Theo hướng là lạm phát thấp và tăng trưởng cao hơn.
Theo các chuyên gia kinh tế, Việt Nam cần tiếp tục bám sát, theo dõi, phân tích đánh giá thị trường tài chính tiền tệ quốc tế.
Phải sử dụng nhiều công cụ khác nhau để ổn định tỷ giá.
Lãi suất và thị trường ngoại hối và có kịch bản đối với chiến tranh thương mại để một mặt tận dụng cơ hội.
Một mặt tránh đi những rủi ro và thách thức.
Vâng, đó là những ảnh hưởng mà Việt Nam có thể gặp phải sau quyết định tăng lãi suất của Fed.
Và điều quan trọng đó là chúng ta cần tiếp tục có các giải pháp và tận dụng tốt những cơ hội để hạn chế được những rủi ro và thách thức.
Thách thức không chỉ đến đối với Việt Nam.
Sau quyết định tăng lãi suất này thì trong 24 giờ qua.
Thị trường chứng khoán Mỹ và thế giới.
Đã phải chứng kiến những phản ứng trái ngược.
Sau đây là thông tin chi tiết mà chúng tôi vừa tổng hợp.
Chốt phiên giao dịch rạng sáng nay.
Các chỉ số Dow Jones, S&P 500 và Nasdaq Composite của Mỹ đều đồng loạt giảm sâu từ 1,5 đến 2%.
Đây là mức giảm sâu nhất trong tháng 12 của các chỉ số phố Wall.
Trong bối cảnh có nhiều đồn đoán về khả năng Fed tiếp tục tăng lãi suất trong thời gian tới.
Trong khi đó tại châu Á, mở phiên giao dịch sáng nay.
Các thị trường chứng khoán lớn cũng đều lao dốc.
ngay trong 15 phút đầu giao dịch.
Chỉ số Nikkei 225 của Nhật Bản giảm 1,1.
Chỉ số Kospi của Hàn Quốc giảm 1,2.
Chỉ số Shanghai Composite của Trung Quốc giảm 0,6.
Tuy nhiên, ở bên kia bờ Đại Tây Dương.
Các thị trường chứng khoán châu Âu như London, Frankfurt và Paris lại tăng điểm.
Một phần do Liên minh châu Âu EU và Italia đã đạt được thỏa thuận về vấn đề ngân sách.
Quyết định tăng lãi suất của Fed đã đẩy đồng đô la Mỹ đi lên so với đồng euro.
Trong khi giá vàng giảm nhẹ 0,5.